Ký ức về liệt sĩ làng Lai là tên gọi của triển lãm ảnh do Bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá tổ chức.
Diễn ra từ ngày 25 tháng 7 đến hết tháng 9 năm 2019.
Đây là hoạt động tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn với những người đã ngã xuống vì nền độc lập của Tổ quốc.
Lần đầu tiên, một triển lãm về liệt sĩ không kể nhiều về chiến công của người đã mất.
Mà kể về sự day dứt của người còn sống khi nhớ đến người thân.
Gần 20 liệt sĩ lai xá trong triển lãm này là những chàng trai tuổi đời còn rất trẻ.
Nhiều người trong số họ còn chưa lập gia đình.
Thời gian trôi đi, bố mẹ các liệt sĩ cũng lần lượt qua đời.
Đàn em lớn lên nhớ về các anh trong một ký ức mờ nhạt.
Những tấm ảnh ngày một hoen ố và đa phần cũng bị thất lạc.
Nhiều liệt sĩ còn không thể tìm thấy hải cốt.
Nỗi day dứt ấy đã kéo dài vài chục năm và được tái hiện qua triển lãm.
Dự án do nhóm sinh viên khoa Di sản Văn hóa Trường Đại học Văn hóa Hà Nội thực hiện.
Với thông điệp, cộng đồng hãy tiếp tục cùng nhau ghi lại những ký ức đang dần phai nhạt theo thời gian.
Sưu tầm lưu giữ thật tốt những tấm ảnh quý về các liệt sĩ nói riêng.
Và về gia đình nói chung mà hầu hết đang bị hư hỏng để lịch sử không bao giờ bị mờ phai.